Còn tại Bình Phước, vào ngày hôm nay ngày 6 tháng 11, Công an tỉnh cho biết đã phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tiếp tục tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc một bé gái hơn 1 tháng tuổi bị bức tường nhà nghỉ đè tử vong.
Sau khi bị xe ô tô tông sập.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối ngày 5 tháng 11, một người đàn ông trú tại huyện Bù Đốc, tỉnh Bình Phước điều khiển xe ô tô.
Loại 5 chỗ đi vào nhà nghỉ Lộc Phát có địa chỉ ở ấp Tân An, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp để nghỉ.
Tuy nhiên, khi điều khiển xe vào thới sân thì bất ngờ chiếc xe lao về phía trước, tông thẳng vào phòng nghỉ đầu tiên.
Khiến một bức tường đổ sập đè thẳng lên người cháu Lê Kim Ngân hơn 1 tháng tuổi.
Con gái chủ nhà nghỉ đang nằm trên võng khiến cháu bé tử vong.